Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đang tiến hành điều tra mở rộng vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Hà Nội và một số đơn vị liên quan, được tách ra từ vụ án xảy ra tại công ty Nhật Cường và một số đơn vị liên quan theo quyết định tách vụ án hình sự số 01 CSKT P9 ngày 7 tháng 1 năm 2021, thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi chỉ đạo.
Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn, can thiệp trái pháp luật và hoạt động đấu thầu gói thầu số hóa hồ sơ đăng ký doanh nghiệp năm 2016 tại Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội vào ngày 23 tháng 7 năm 2021.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án và quyết định khởi tố bị can đối với ông Nguyễn Đức Trung, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quy định tại Điều 281 Bộ Luật Hình sự năm 1999. Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn quyết định khởi tố bị can vào ngày 24 tháng 7 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định đảm bảo đúng quy định của pháp luật. Và hiện
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang khẩn trương điều tra triệt để vụ án, kết luận điều tra, đề nghị truy tố các bị can trong vụ án theo đúng quy định của pháp luật.